Ba năm sau cuộc chiến lịch sử, hơn 50.000 hồ sơ gồm giấy tờ, kỷ vật của cán bộ đi bê trên khắp cả nước.
Vẫn đang được lưu giữ tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia ba.
Và rất nhiều trong số hồ sơ ấy vẫn chưa thể trao trả cho cán bộ đi bê hoặc thân nhân của họ.
Trong suốt thời gian qua, Trung tâm Lưu trữ Quốc gia ba đã không ngừng có những việc làm tích cực.
Để tìm lại chủ nhân cho hàng nghìn kỷ vật.
Những trang lý lịch.
Những tấm ảnh đã hoen ố theo thời gian.

Những tấm huy chương và bằng khen đã phai màu theo năm tháng.
Những lá đơn xin ra chiến trường thậm chí còn được viết bằng cả máu.
Và rất nhiều nữa những kỷ vật thiêng liêng, minh chứng cho một thời kỳ lịch sử của dân tộc.
Cho một lớp người xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước, mà lòng phơi phới dậy tương lai. Hồ sơ kỷ vật của cán bộ đi B thì có hiện nay là khoảng trên 55.000 hồ sơ. Đấy là hồ sơ mà đã được xác định quê quán cũng như là xác định cái cơ quan công tác. Thế trong cái 55.000 đấy thì chúng tôi có 147 cái hồ sơ mà liên quan đến người Trung Quốc, người Lào, người Campuchia hay là người.
Thái Lan. Trong suốt thời gian qua, Trung tâm Lưu trữ Quốc gia ba thuộc Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Đã không ngừng có những việc làm tích cực để tìm lại chủ nhân cho hàng nghìn kỳ vật này.

đã không ngừng có những việc làm tích cực để tìm lại chủ nhân cho hàng nghìn kỳ vật
Nhờ sự nỗ lực ấy, trong nhiều năm nay, Trung tâm Lưu trữ Quốc gia ba thường xuyên tiếp nhận.
Những trường hợp cán bộ đi bê đến nhận hồ sơ kỷ vật.
Tuy nhiên, số người như ông Trinh biết đến hồ sơ của mình đang được lưu giữ ở đâu.
Để đến nhận lại vẫn vô cùng ít ỏi.
Để tạo thuận tiện cho việc tra cứu hồ sơ, Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Đã đưa toàn bộ tên tuổi, bí danh, quê quán, cơ quan làm việc trước khi đi bê.
Của gần 57 hồ sơ cán bộ đi bê theo con đường dân sự lên mạng internet.
Mọi người quan tâm có thể truy cập vào website www.luutrữ.gov.vn.
Vào mục tra cứu hồ sơ đi bê.
Để tìm thông tin về hơn 50 hồ sơ này.
Và trực tiếp đến tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 3, 34 Phan Kế Bính, Ba Đình, Hà Nội.
Để sao chụp và nhận lại hồ sơ.